Thưa quý vị và các bạn, vào đêm ngày hôm qua, theo giờ Việt Nam, trong khuôn khổ chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ, thăm, làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có hàng loạt cuộc làm việc và tiếp xúc song phương với Thủ tướng Campuchia Hun Sen, tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ, gặp Chủ tịch Thường trực Thượng viện Hoa Kỳ Patrick Leahy.
Tại cuộc gặp với Thủ tướng Campuchia Hun Sen, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao vai trò đóng góp của Campuchia trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Trong đó có việc thúc đẩy triển khai thực hiện đồng thuận 5 điểm của ASEAN về Myanmar.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chúc mừng những kết quả tích cực Campuchia đạt được trong kiểm soát dịch bệnh và sớm mở cửa toàn diện trở lại.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng với những phát triển tích cực trong hợp tác song phương.
thủ tướng phạm minh chính cũng chúc mừng những kết quả tích cực trong hợp tác song phương
Thủ tướng Campuchia Hun Sen trân trọng mời Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sang thăm chính thức Campuchia.
Tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Gina Raimondo, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn sự hỗ trợ của Bộ Thương mại Hoa Kỳ nói chung.
Và cá nhân bà Bộ trưởng nói riêng trong việc thúc đẩy trao đổi thương mại giữa hai nước thời gian qua.
Cũng như tháo gỡ kịp thời các vấn đề vướng mắc theo hướng không làm gián đoạn thương.
Mại giữa hai nước. Thủ tướng bày tỏ mong muốn quan hệ thương mại hai nước tiếp tục phát triển hài hòa và bền vững thời gian tới.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam cam kết tiếp tục tạo môi trường kinh doanh bình đẳng, minh bạch, dựa trên nguyên tắc thị trường công bằng.
Lợi ích hài hòa.
Chia sẻ để các doanh nghiệp và nhà đầu tư Hoa Kỳ yên tâm mở rộng hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Thương mại Raimondo cùng chứng kiến lễ trao các văn bản hợp tác giữa các bộ ngành doanh nghiệp hai nước.
Trên nhiều lĩnh vực như năng lượng, cơ sở hạ tầng.
Viễn thông, công nghệ số, ứng phó với biến đổi khí hậu, góp phần hỗ trợ Việt Nam sớm đạt được cam kết đề ra tại COP26.